Thưa quý vị, cờ bạc đã trở thành một trong những vấn nạn nhức nhối của toàn xã hội, đặc biệt là vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Nam Định đã tăng cường lực lượng, quyết định triển khai các biện pháp đấu tranh, triệt phá thành công nhiều tụ điểm cờ bạc.
Điển hình là vụ triệt xóa thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng Internet, bắt giam 7 đối tượng trong đường dây, thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu, tài sản liên quan và trên 1,1 tỷ đồng tiền mặt.
Sau gần nửa năm trinh sát nắm tình hình, vào lúc 20 h 20 phút ngày 10 tháng 1 năm 2016, nhận thấy thời cơ phá án đã đến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đồng loạt bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá này.
Gồm Trần Khắc Ninh, Trần Thế Cường là con rể của Trần Khắc Ninh, Đoàn Xuân Minh, Trần Xuân Trọng, Mai Hồng Dần, Phạm Thanh Tùng cùng chú thành phố Nam Định và Nguyễn Tiến Thành chú tại xã Nam Hồng, huyện Nam Trực.
Quá trình bắt, khám xét các đối tượng, Công an tỉnh Nam Định thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu, tài sản liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá qua mạng Internet và trên 1,1 tỷ đồng tiền mặt.
Chúng nó thuê những người có lập trình ra những trang mạng.
Và đặt những cái mật khẩu password tường lửa mà chúng ta rất khó khăn trong cái công tác là có thể là khám phá và thu thập dữ liệu điện tử để phục vụ cho cái việc thu thập tài liệu chứng cứ để đấu tranh với cái ổ nhóm đánh bạc này.
Trần Khắc Ninh là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Ninh đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trần Khắc Ninh đã giao tài khoản trang bóng tổng cho con rể Trần Thế Cường quản lý.
Nhiệm vụ chính của Cường là thực hiện việc chia.
Các trang mạng để bán cho các con bạc chơi cá độ và thống kê tiền thắng thua của Trang Tổng và các trang mạng cấp dưới báo cho Ninh biết.
Mai Hồng Dần là đối tượng được Trần Khắc Ninh chỉ đạo đi thanh toán tiền thắng thua cá độ bóng đá với các con bạc.
Còn Đoàn Xuân Minh, Trần Xuân Trọng, Phạm Thanh Tùng và Nguyễn Tiến Thành là các đối tượng mua trang bóng của Ninh để chơi cá độ.
Bố em cũng nhờ bảo là bố không biết về máy tính thì là nhờ em là con rể mà.
Thì nhờ em cắt hộ với lại chia hộ Trang ạ.
Thì là em làm được một thời gian tầm độ 20 ngày thì em làm quán ăn mà.
Nên là em không làm kịp được, nên là bố em cũng thời gian thì bố em để cho người khác làm.
Thì trong khoảng thời gian gần đây nhất thì tôi có lấy cái sáo móng của chú Linh để chơi.
Thì chú cũng tạo điều kiện cho tôi nếu trong lúc tôi chưa có tiền.
Và tôi là người trực tiếp chơi.
Qua khai thác dữ liệu trên tài khoản tổng của đường dây cá độ này.
Thời gian từ ngày 13 tháng 9 năm 2014 đến khi đường dây bị cơ quan chức năng đánh sập vào tháng 1 năm hai nghìn mười bảy.
Đã có rất nhiều lượt cá độ với tổng số tiền đặt cược là 8.257.079 đô la Mỹ.
Quy đổi ra tiền thật tương ứng với 160 tỷ đến 300 tỷ đồng.
Chưa tính số tiền các con bạc thắng tiền cá độ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục hoàn.
Thiện thủ tục, củng cố hồ sơ, chứng từ và tiếp tục đấu tranh mở rộng các đối tượng khác.
Có liên quan với đường dây cá độ này và thu hồi tài sản thu lợi bất chính của các đối tượng.